Cấp ủy địa phương đã ra chủ trương sẽ xây dựng cổng chào ở mỗi thôn xóm, lắp đèn điện và trồng hoa ở các tuyến đường. Một kế hoạch làm đổi thay mạnh mẽ diện mạo vùng quê. Tôi nói ví dụ việc gần.